Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra, cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã kịp thời truy bắt một quái xế phóng tốc độ cao, lạng lách trên cầu Nguyễn Tri Phương, Cẩm Lệ.
Khám xét nhanh trên người đối tượng, tổ công tác phát hiện một bao cỏ Mỹ với số lượng lớn.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông áp sát ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, đối tượng bất chấp hiệu lệnh tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành truy chặn và bắt nhanh được đối tượng ngay sau đó đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nhân thân, giấy tờ xe, khai báo quanh co, chỉ khai chở bao cỏ Mỹ đi tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác minh đối tượng tên là Hàn Mạnh Nhất, chú tại tỉnh Quảng Nam, từng có hai tiền án về tội cướp giật tài sản.